Theo thông tin từ Bộ Y tế, dự kiến vào tháng 5 tới, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương sẽ thí điểm tiêm trên quy mô nhỏ loại vaccine 5 trong 1 có thành phần kháng nguyên.
Tương tự như vaccine Combifi phòng các bệnh bạch hầu, ho gà, uốn ván, viêm gan B và viêm phổi, viêm màng não mủ do vi khuẩn híp.
Loại vaccine này được sản xuất tại Ấn Độ, do chính công ty đã sản xuất và cung cấp vaccine sởi rubella cho Việt Nam trong dịch sởi năm 2000.
Loại vaccine này đã đạt tính an toàn, tiền thẩm định của Tổ chức Y tế Thế giới.
Theo kế hoạch, loại vaccine này sẽ được thí điểm triển khai tại 5 tỉnh thành phố thuộc 4 khu vực địa lý.
Riêng miền Bắc sẽ có 2 tỉnh. Sau khi triển khai ở quy mô nhỏ, Bộ Y tế sẽ tiến hành đánh giá triển khai tiêm đại trà vào cuối năm nay.